Ngày 24 tháng 3, đoàn công tác của Chính phủ do Phó Thủ tướng Chính phủ Trịnh Đình Dũng làm trưởng đoàn.
Đến kiểm tra thực tế nhà máy nhiệt điện Long Phú 1, tỉnh Sóc Trăng và nhà máy nhiệt điện Sông Hậu 1, tỉnh Hậu Giang.
Tại buổi làm việc, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng nhận định nguy cơ thiếu điện tại miền Nam vào những năm 2018 đến năm 2019 là rất cao.
Nếu không có giải pháp cụ thể để khắc phục thì chắc chắn tình trạng thiếu điện sẽ rất nghiêm trọng.
Theo Ban Quản lý Dự án Nhiệt điện Sông Hậu 1, hiện tiến độ thực hiện dự án đạt khoảng 33.
Chậm khoảng 12 tháng so với kế hoạch được duyệt ban đầu.
Đối với nhà máy nhiệt điện Long Phú 1, đến nay đã hoàn thành 53,56% khối lượng công trình, trễ 6 tháng so với kế hoạch.
Tại buổi làm việc, Phó Thủ tướng Chính phủ Trịnh Đình Dũng đề nghị các đơn vị địa phương.
Cần tập trung đẩy nhanh tiến độ thực hiện các hạng mục của dự án, bảo đảm tiến độ, chất lượng.
Cũng như bảo đảm hiệu quả trong đầu tư xây dựng, trong quản lý vận hành khai thác sử dụng điện.
Bộ Công Thương cần tăng cường chỉ đạo kiểm tra, định kỳ đôn đốc các chủ đầu tư thực hiện tiến độ đầu tư.
Xử lý các trường hợp không bảo đảm tiến độ nhằm đưa công trình sớm đi vào hoạt động.
Đồng thời tăng cường quản lý nhà nước tại công trình để tránh thất thoát.
Bên cạnh đó, cần đẩy mạnh triển khai các dự án điện tái tạo như điện gió và điện năng lượng mặt trời.